Tuấn thường lên cơn quậy phá gây mất an ninh trật tự tại địa phương. Trong lúc đối tượng Huỳnh Bá Tuấn dùng dựa quậy phá, tổ công tác công an thị trấn Trà Xuân đã kịp thời đến hiện trường giải quyết.
Thì đã bị đối tượng chống trả khiến hai đồng chí công an bị thương tích.
Đối tượng Huỳnh Bá Tuấn bị khống chế và bàn giao cho gia đình đưa ra Hà Nội để cai nghiện.
Bảy đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trong một nhà nghỉ vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với công an thành phố Vĩnh Yên bắt quả tang.
Bởi đối tượng này bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại nhà nghỉ Thủ đô, phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Các đối tượng này có độ tuổi từ 16 đến 29 tuổi ở các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ và Hà Nội.
Qua xét nghiệm nhanh, 5 trên 7 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Công an thành phố Vĩnh Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý trước pháp luật.
Thời gian vừa qua, công tác đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy.
Được công an tỉnh Hưng Yên triển khai tập trung đấu tranh quyết liệt.
Rất nhiều đường dây mua bán tàng trữ trái phép ma túy đã được bóc gỡ.
Nhiều đối tượng phạm tội đã phải nhận bản án nghiêm minh của pháp luật.
Tuy nhiên, để địa bàn không còn cái chết trắng thì các cán bộ chiến sĩ.
Vẫn còn phải đối mặt với rất nhiều cam go và thử thách.
Trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy vốn luôn diễn biến phức tạp.
Đã 2 năm trôi qua, nhưng dư luận vẫn chưa hết bàng hoàng.
Về vụ án nam thanh niên bị rạch bụng nổi trên sông Bắc Hưng Hải.
Thuộc địa phận thôn Phần Hà, xã Bắc Sơn, huyện Ân Thi.
vào ngày hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Tại thời điểm phát hiện, thi thể nạn nhân đang trong tình trạng phân hủy mạnh.
Và không rõ đặc điểm nhận dạng.
Quá trình điều tra, nạn nhân là anh Nguyễn Văn Thao, 24 tuổi.
trú tại huyện Yên Mỹ.
Hung thủ gây án là Phan Văn Tuấn, 33 tuổi, trú tại xã Lý Thường Kiệt, huyện Yên Mỹ.
Thì cái nguyên nhân sâu xa dẫn đến hành vi giết người một cách man rợ của bị can Tuấn.
Chính là việc bị can Tuấn là đối tượng nghiện ma túy.
Mà trước khi thực hiện hành vi man rợ của mình.
Thì bị can Tuấn đã sử dụng ma túy dẫn đến một loạt các ảo giác.
Và bị can Tuấn cho rằng chính bị hại là Nguyễn Văn Thao.
Đã có hành vi đe dọa giết mình.
Do đó Tuấn đã dùng dao khống chế và thực hiện một loạt những hành vi.
Dã man đối với bị hại Nguyễn Văn Thao.
Ma túy không chỉ gây ảo giác dẫn đến hành vi giết người.
Mà còn là nguyên nhân phát sinh của nhiều loại tội phạm.
Như trộm cắp tài sản, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
điển hình vào ngày mười sáu tháng năm năm hai nghìn mười chín
Do thiếu tiền sử dụng ma túy, Vũ Ngọc Trung.
Sinh năm 1997, trú tại thành phố Hưng Yên.
Đã thực hiện hành vi cướp giật túi xách. Lúc đấy của tôi sợ lắm, không thì biết cái gì nữa rồi.
Biết là mất của đi hô là chị ơi cứu em với, chị ơi hội em đuổi em với để nó cướp em rồi. Buổi tối thì đấy thôi, ban ngày chả ai giật đâu, mình cũng nghĩ như thế mình.
Mình là con người làm ăn lương thiện mình chả.
Không chỉ buôn bán ma túy mà hiện nay.
Nhiều thanh thiếu niên đã đưa ma túy vào các buổi liên hoan.
Sinh nhật để chiêu đãi bạn bè.
Ma túy khi sử dụng trong thời gian dài sẽ khiến người nghiện bị loạn thần.
Tại cơ sở điều trị nghiện ma túy của tỉnh.
Trung bình mỗi năm tiếp nhận trên 100 con nghiện.
Đều đến điều trị rối loạn tâm thần và hành vi.
Do sử dụng các chất.
Ma túy tổng hợp gây ra.
Ma túy nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái não bộ, nó gây nhiễm độc não mãn tính.
Dẫn đến các cái rối loạn hành vi, rối loạn ý thức, rối loạn ngôn ngữ.
Thậm chí là suy đồi đạo đức.
Ma túy đã và đang gieo rắc nhiều hệ lụy xấu, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nhưng để loại bỏ ma túy ra khỏi cuộc sống, đòi hỏi bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt.
Của lực lượng công an thì rất cần có sự chung tay của cả cộng đồng.
Đặc biệt là giới trẻ trong việc nâng cao nhận thức để tránh xa ma túy.
Tự nhận mình là cán bộ công tác trong lực lượng công an, có khả năng xin chuyển chỗ giam giữ.
Nguyễn Trí Huân, sinh năm 1997, trú tại xã Lộc Ninh, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Cùng với Tạ Đức Anh sinh năm 1998, chú tệ xã Viên An, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng này.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian chấp hành án tại trại tạm giam công an tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Nguyễn Trí Huân ở chung trong buồng giam với một người đàn ông.
Khi biết người này có ý định xin chuyển chỗ giam giữ, đối tượng Huân đã hứa sẽ giúp đỡ.
Đến ngày 17 tháng 11 năm 2019, sau khi chấp hành xong án phạt tù, Huân trở về địa phương.
Bàn bạc với đối tượng Tạ Đức Anh ở cùng địa phương để liên hệ với người nhà.
Người đàn ông này nhận là cán bộ công an và yêu cầu gia đình đưa 5 triệu đồng để Huân chuyển chỗ giam giữ.
Khi đang nhận tiền của gia đình bị hại thì Trí Huân và Đức Anh đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Vũ Văn Thướng.
Sinh năm 1985 ở xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an huyện Yên Dũng bắt quả tang.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ đối tượng Ninh Đức Thanh ở xã Song Khê.
Thành phố Bắc Giang và Vũ Văn Cửu ở xã Yên Lư, huyện Yên Dũng để phục vụ công tác điều tra.
Trong đó có một số đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 170 triệu đồng, điện thoại di động, các ô tô, xe máy.
Cho đến nay vào ngày 2 tháng 12 đã có 5 đối tượng ra đầu thú.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre đang phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã bắt quả tang 10 ghe, một tàu sắt có tải trọng từ 13 cho đến 15 tấn.
Và một xà lan khai thác cát trên sông trái phép.
Trên tuyến sông Hàm Luông và Cổ Chiên đoạn qua khu vực các xã Hòa Nghĩa, Long Thới và Tân Thiềng, huyện Chợ.
lực lượng chức năng
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang các phương tiện này đã hút trộm được khoảng từ 1,5 mét khối cho đến 30 mét khối cát.
Hiện công an huyện Chợ Lách đã lập biên bản tạm giữ 12 phương tiện trên để củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Và buộc các chủ phương tiện phải bơm trả toàn bộ số cát đã trộm trở lại lòng sông.
Một lượng lớn hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ vừa bị phát hiện thu giữ tại Bắc Giang và Lạng Sơn.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Lực lượng thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với phòng Cảnh sát Quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang.
Và đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Giang phát hiện tại cơ sở kinh doanh của Đỗ Viết Vinh.
Trú tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, có 500 bưu phẩm đã được đóng gói và có dấu xác nhận của bưu cục.
Để chuẩn bị gửi cho khách hàng là linh kiện phụ kiện dùng để lắp ráp vào súng hơi như nòng súng, bình hơi, van, ống ngắm, cò súng, thân súng.
Với tổng giá trị số hàng là hơn 100 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Vinh khai nhận số hàng hóa trên không có nguồn gốc xuất xứ và được Vinh mua gom tại Lạng Sơn để bán cho khách hàng có nhu cầu.
Hiện lực lượng chức năng công an tỉnh Bắc Giang thu giữ toàn bộ số hàng trên và bàn giao cho đội quản lý thị trường số 3 để xử lý theo quy định.
Tại địa phận thuộc xã Minh Sơn, huyện Hữu Lũng, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn kiểm tra xe ô tô khách do lái xe Nguyễn Tiến Thành điều khiển.
Qua kiểm tra, phát hiện xe khách đã được tháo toàn bộ ghế ngồi và chất đầy hàng hóa với 24 mặt hàng gồm đồ gia dụng, quần áo, chăn lông.
Tất cả đều có xuất xứ ngoài Việt Nam, có tổng giá trị ước tính khoảng gần 50 triệu đồng.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện trên xe còn vận chuyển hai mặt hàng gồm 1.100 đôi tất giả mạo nhãn hiệu Adidas.
Và gần 200 máy xấy tóc nhãn hiệu Toshiba và Panasonic được lái xe mua trôi nổi, không có nguồn gốc hợp pháp, không có hóa đơn chứng từ đi kèm.
Hiện nay toàn bộ số hàng hóa giả mạo đã bị lập biên bản tịch thu chờ tiêu hủy theo quy định.
Ngân hàng Nhà nước cho biết để phù hợp với diễn biến kinh tế vĩ mô và mặt bằng lãi suất trên thị trường.
Cho nên đã ban hành các quyết định.
Lãi suất đối với tiền gửi dự trữ bắt buộc và tiền gửi vượt dự trữ bắt buộc của tổ chức tín dụng áp dụng từ ngày 1 tháng 12.
Theo đó, mức lãi suất tiền gửi dự trữ bắt buộc và tiền gửi vượt dự trữ bắt buộc của tổ chức tín dụng tại ngân hàng nhà nước.
Bằng Việt Nam đồng là 0,8% một năm, lãi suất tiền gửi dự trữ bắt buộc bằng ngoại tệ là 0% một năm.
Lãi suất tiền gửi vượt dự trữ bắt buộc bằng ngoại tệ là 0,05% một năm so với quyết định.
Về lãi suất tiền gửi dự trữ bắt buộc bằng Việt Nam đồng của tổ chức tín dụng tại Ngân hàng Nhà nước ban hành từ tháng 7, mức lãi suất trên đã giảm 0,4% một năm.
Lãi suất tiền gửi bằng Việt Nam đồng của Ngân hàng Phát triển Việt Nam, Ngân hàng Chính sách Xã hội, Quỹ tín dụng nhân dân, tổ chức tài chính vĩ mô tại Ngân hàng Nhà nước là 0,8% một năm. Liên quan đến công tác xử lý tai nạn.
về lãi suất tiền gửi bằng việt nam đồng của tổ chức tín dụng tại ngân hàng nhà nước là tám một năm
Người dân sống ven tuyến đường này gần đây thì liên tục phản ánh về tình trạng hư hỏng xuống cấp của tuyến đường và cũng nhiều lần kiến nghị đến các cơ quan chức năng.
Dự án nâng cấp sửa chữa cũng đã được thông qua từ năm 2012, thế nhưng tình trạng này vẫn chưa được khắc phục.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Sinh sống tại tuyến đường Tô Hiệu suốt hơn 40 năm qua, ông Ngô Văn Xuân, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vô cùng bức xúc.
Vì tình trạng xuống cấp ở tuyến đường này ngày càng trầm trọng nhưng vẫn không được các cơ quan chức năng quan tâm sửa chữa.
Mặc dù gia đình ông đã nhận được tiền đền bù, tháo dỡ hàng rào cửa ngõ, chờ giải tỏa, nhưng dự án vẫn nằm trên giấy suốt nhiều năm qua.
Không những không được sửa đường mà giờ đây gia đình ông còn không được lắp lại cổng ngõ vì đang nằm trong diện giải tỏa.
Nhân dân ở đây hầu hết là tới mùa mưa đó là lội nước. May là khu đất này.
Tương đối là cao, cho nên là không nước không dồn cao cả nửa mét 1 mét, nhưng mà đều là thường xuyên lầy lội như thế này. Và cả hơn 10 năm nay là tình hình càng ngày càng nặng, làm dân rất khổ sở.
Và chúng tôi đã được gọi nhận tiền đền bù cách đây hơn 2 năm rồi, sổ đỏ đã sửa lại rồi và nhận tiêu hết rồi.
Mà tới giờ trừ là con đường vẫn chưa làm được, cổng ngõ không làm được.
Không chỉ gia đình ông Xuân mà hàng trăm hộ dân tại đây cũng đang mòn mỏi trông chờ một con đường khang trang.
Không phải chịu cảnh nắng bụi mưa bùn như thế này.
Đặc biệt vào mùa mưa, nước đọng thành từng vũng lớn liên tiếp nhau, tạo thành những cái bẫy vô cùng nguy hiểm.
Không những thế, khi có xe lớn đi qua, nước bắn vào tận nhà các hộ dân hai bên đường.

mới mưa sơ sơ nước bắn vào tận nhà các hộ dân hai bên đường
Nước đọng thế này, quét rác cũng không được, đừng nói là chuyện khác.
Còn là khi mưa lớn khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ hoặc nửa tiếng đồng hồ.
Thì rất nhiều nhà phải bơm nước ra, không có là động hết, thì vô cùng là khó khăn.
Trước tình hình xuống cấp của tuyến đường Tô Hiệu.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có quyết định nâng cấp sửa chữa từ năm 2012.
Thế nhưng suốt 7 năm qua, công tác giải phóng mặt bằng vẫn chưa được hoàn tất.
Mỗi năm tới mùa mưa, chính quyền địa phương lại.
Đổ đất để giải quyết tạm thời tình trạng ngập nước.
Nhưng biện pháp này về lâu về dài càng khiến vấn đề thoát nước ở đây càng trở nên nan giải. Nhiều năm qua thì Ủy ban nhân phường cũng đã nhận được rất nhiều phản ánh của bà con nhân dân về tình trạng xuống cấp của con đường này, đặc biệt là.
Mùa mưa thì sắp đến thì phường sẽ tiếp tục tổ chức vận động một số hộ gia đình để bàn giao mặt bằng để thi công tuyến đường này.
Cái chuẩn bị sửa chữa cho bà con đi lại trong thời gian đấy.
Đặc biệt là trong cái dịp Tết Nguyên Đán.
Thì phường cũng sẽ phối hợp với phòng quản lý đô thị quận.
Tổ chức đổ đá rồi lưu làng để tạo điều kiện thuận lợi cho bà con trong thời gian đến.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên Đán.
Cứ mỗi lần gần Tết là cố gắng đổ đất cho bà con đi lại.
Càng ngày càng đổ, đổ nhiều chừng nào thì nước vào nhà dân chừng đó.
Cho nên là tôi cũng không kiến nghị là đề nghị đổ đất chi nữa hết.
Bây giờ nhìn cái con đường là nó cao hơn cái mặt nền của nhà dân rồi.
Cái cốt đường chúng tôi cũng không được biết.
Nhưng mà trước đây là nhà dân là cao hơn cái cốc nền này rất là nhiều.
Bây giờ mà càng đổ thêm nữa là nước tràn vào nhà dân là chúng tôi lại càng khổ nữa.
Đề nghị là cày ủi như thế nào để khơi thông cái đường nước.
Trước mắt là như vậy.
Và sau này là có cái kế hoạch để mà làm cái con đường sớm cho dân bớt khổ.
Trước tình hình ngập nước suốt nhiều năm.
Chính quyền sở tại cũng không thể làm cống thoát nước vì con đường đang nằm trong dự án.
Nhưng dự án đến khi nào thực hiện thì không ai có câu trả lời.
Người dân vẫn không biết mình phải sống trong cảnh nắng bụi mưa buồn.
Ngập nước cả nửa mét như.